Sáng nay 16 tháng 2 tại khu cách ly ở trường quân sự tỉnh Lào Cai, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng các cơ quan chuyên môn đã tổ chức trao giấy chứng nhận và đưa 52 công dân đầu tiên hoàn thành xong việc cách ly 14 ngày trở về nhà.
Các công dân này trở về từ Trung Quốc từ ngày 3 tháng 2, sau khi thực hiện cách ly tại trường quân sự tỉnh trong thời gian 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế, đến nay được xác nhận sức khỏe bình thường và được đưa trở về nhà.
Trong 52 công dân đầu tiên được rời khu cách ly về nhà, có 34 người ở các địa phương của tỉnh Lào Cai, còn lại 18 người là ở các tỉnh như Lai Châu, Hà Giang, Điện Biên, Yên Bái và Vĩnh Phúc.
Hiện khu cách ly tại trường quân sự tỉnh Lào Cai còn 455 công nhân Việt Nam đang được theo dõi. Các công dân thực hiện cách ly được đảm bảo chế độ ăn uống, theo dõi khám sức khỏe theo đúng quy định.